Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội đã tổ chức họp thẩm tra mở rộng để nghe lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải báo cáo về tình hình thực hiện dự án đường Hồ Chí Minh năm 2018.
Dự án đường Hồ Chí Minh khởi công năm 2000 theo nghị quyết số 66 năm 2013 của Quốc hội.
Theo đó, đến năm 2020, nối thông từ Póc Bó đến đất mũi Cà Mau với quy mô tối thiểu hai làn xe.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải cũng như báo cáo giám sát của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội, đến nay, đường Hồ Chí Minh đã hoàn thành 2.180 km, đạt 79%. Hiện còn 289 km, chiếm 11%, nằm ở 4 đoạn cao tốc: Đoan Hùng, Chợ Bến Dài, Cam Lộ, La Sơn, La Sơn, Túy Loan và Lộ Tẻ Rạch Sỏi chưa được đầu tư.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất để có thể nối thông bốn đoạn này vào năm 2020 theo đúng nghị quyết 66.
thì cần đầu tư vào năm hai nghìn hai mươi
chín tỷ đồng, trong đó huy động vốn trái phiếu chính phủ tại hai đoạn và vốn bot tại hai đoạn.
Ý kiến của một số đoàn đại biểu Quốc hội và đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố có dự án chạy qua đều nhất trí với phương án đề xuất phương án và số vốn đầu tư để hoàn thiện.
Tuy nhiên, cần có kế hoạch về phân bổ nguồn vốn, đặt theo thứ tự ưu tiên và đặt mục tiêu hoàn thành theo từng đoạn để việc khơi thông bốn đoạn được thuận lợi.
Nếu nghị quyết 66 có điểm chưa phù hợp thì cũng cần đề nghị điều chỉnh. Thì tôi đề nghị là các đồng chí phải nêu thật rõ để rồi chúng ta cùng đi đến một cái thống nhất, tức là những cái kiến nghị của Ủy ban đối với Quốc hội. Đề nghị Quốc hội là nhất.
Trí với những cái kiến nghị rất cụ thể của Bộ Giao thông Vận tải. Cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phải có những kế hoạch chi tiết đối với những cái dự án mà đã được ghi cụ thể trong nghị quyết 66. Nếu chưa thực hiện được thì các giai đoạn tiếp theo là lộ trình phải rất cụ thể. Trên cơ sở báo cáo thẩm tra mở rộng này, Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội sẽ trình trong kỳ họp thứ 6 của Quốc hội, dự kiến khai mạc vào ngày 22 tháng 10 tới đây.